Giúp cho chúng ta có được cái sự thành công, cái sức lan tỏa và cái kết quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông là cả hệ thống chính trị, rồi mọi người dân, mọi tầng lớp, mọi nhóm là thực hiện cái nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Thì mọi đoàn thể chính trị xã hội đều nhận thức được, thấy được là cái trách nhiệm của mình cùng tham gia và những cái đóng góp của mình, cái việc tham gia của mình là thực sự có ý nghĩa và được ghi nhận.
Thì đấy chính là cái động lực chính cùng tham gia công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Vậy để tiếp tục phát huy kết quả của các mô hình tự quản về đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì trong thời gian tới theo ông chúng ta cần phải làm gì?
Việc đầu tiên là chúng ta lại phải tiếp tục quán triệt để tổ chức thực hiện nghiêm những cái giải pháp mà đã được nêu vào trong cái chỉ thị 18 cũng như là những cái nội dung mà đã được nhấn mạnh trong cái kết luận 45 của Ban Bí thư.
Bên cạnh cái việc là chúng ta phát huy những kết quả đã đạt được, những cái mô hình mà đã thành công thì chúng ta thay đổi, đổi mới cái cách thức truyền thông, thì chúng ta lại phải khai thác, phát huy cái thế mạnh của công nghệ thông tin.
Thì tuyên truyền an toàn giao thông chúng ta lại phải gắn với cái đặc thù những hoạt động mà thường xuyên họ yêu thích.
Thế rồi việc mà chúng ta cũng có thể đấy sử dụng cái môi trường mạng xã hội để đưa cho thông tin.
Cho đến cho những cái người mà họ đang sử dụng thế mạnh truyền thống, nhưng nó được thiết kế trong một môi trường mới để nó phù hợp với cái thị hiếu, với cái đặc điểm sinh hoạt trong môi trường mạng xã hội của thanh thiếu niên và công dân.
Thì như thế chúng ta mới có thể là đảm bảo trong cái thời gian tới những cái mô hình thành công trong cái tuyên truyền bảo đảm trật tự an toàn giao thông của các cộng đồng, các nhóm khác nhau trong xã hội sẽ được hiện đại hóa và sẽ nâng cao hiệu quả và phù hợp với xu thế. Thì lúc
Đây chúng ta sẽ tiếp tục thành công. Một lần nữa xin cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Nói đến văn hóa giao thông là nói đến ý thức của người tham gia giao thông. Việc xây dựng những mô hình tự quản về an
Góp phần nâng cao nhận thức của mỗi người để mỗi con đường khi có ý thức giữ gìn của người dân sẽ luôn là con đường hạnh phúc.